Nằm trong tuyến du lịch con đường di sản miền Trung ở vùng giáp danh giữa Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế.
Cụm kiến trúc cổ Hải Vân Quan, nơi từng được gọi là danh thắng thiên hạ đệ nhất hùng quan.
Trên đỉnh đèo Hải Vân giờ đây đang rơi vào cảnh hoang phế và xuống cấp nghiêm trọng.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng di tích bị bỏ bê và không ai chịu trách nhiệm quản lý.
Là bởi cụm kiến trúc Hải Vân Quan nằm ở địa phận giáp ranh giữa Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng hàng chục năm nay.
Hải Vân là tên một cửa ải xưa, được định danh từ thế kỷ 15, thời vua Lê Thánh Tông.
Nằm trên đỉnh cao quanh năm mây phủ của đèo Hải Vân, ngọn đèo nên thơ và hùng vĩ nhất miền Trung Việt Nam.
Năm 1826, vua Minh Mạng cho xây dựng đồn lũy Hải Vân Quan nơi đây để kiểm soát giao thông và phòng thủ tuyến biển phía nam kinh thành.
Hải Vân Quan từng được vinh danh thiên hạ đệ nhất hùng quan và được khắc hình trên cửu đỉnh của Thế Miếu nhà Nguyễn.
Ngày nay, Hải Vân Quan là một địa điểm du lịch.
Nổi tiếng trên con đèo được giới du lịch lữ hành bình chọn là một trong những cung đường cuốn hút nhất thế giới.
Mỗi ngày có gần 1.000 lượt du khách dừng chân nơi đây để ngắm cảnh và tham quan di tích.
Thế nhưng, cụm kiến trúc cổ Hải Vân Quan, nơi từng được gọi là đệ nhất hùng quan giờ đây đã biến thành phế tích, nhếch nhác, hoang tàn.
Những bức tường mục nát sẵn sàng đổ sập. Rác thải chất đống khắp nơi.
Các công trình dân sinh hoang phế mọc lẫn lộn bên ải cổ.
Không người quản lý, không bảo vệ, không thuyết minh hướng dẫn.
Tình trạng mất an ninh trật tự diễn ra ngày một nhiều.
Có một điều thật lạ, mang trên mình một giá trị thật đặc biệt, nhưng chưa bao giờ Hải Vân Quan được công nhận là di tích, dù chỉ là di tích cấp tỉnh. Rất tiếc rằng là cái di tích Hải Vân Quan đó là hiện nay.
Khoanh vùng bảo vệ, chưa được công nhận là di tích, dù là di tích cấp tỉnh, cấp thành phố. Chính vì vậy mà Hải Vân Quan hiện nay xuống cấp một cách rất trầm trọng. Những cái yếu tố cấu thành di tích đó là đang đang phân hủy.
Sau một thời gian dài hàng chục năm không tìm thấy tiếng nói chung, cuối cùng thì ngành văn hóa thể thao của Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng cùng các cơ quan chức năng đã ngồi lại với nhau để bàn việc quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị di tích Hải Vân Quan.
Về tính chất quy mô là chúng tôi cũng thấy là đây là một cái di tích rất là quan trọng.
Quan trọng về lịch sử.
Trong chiều dài lịch sử và cũng rất quan trọng khi mà cái hệ thống di tích này nó gắn với cái sự phát triển của hai địa phương, đó là tỉnh Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Và chúng tôi là thống nhất với nhau đó là sẽ đề nghị là xếp hạng cái di tích này với cái tầm là di tích quốc gia.
Bởi vì cái tầm của các tỉnh, của thành phố là nó chưa đạt được những cái giá trị về đặc sắc và tính độc đáo của.
Cái công trình này.
Và nếu sau này có điều kiện nữa thì chúng tôi cũng thấy rằng có thể đề nghị để mà xếp hạng các di tích đặc biệt, quốc gia đặc biệt.
Trong khi các nhà quản lý bận rộn với những cuộc họp bàn phân chia trách nhiệm và các du khách vừa thích thú vừa vất vả trèo lên những điểm cao gập ghềnh, nguy hiểm của phế tích để tìm nơi ngắm cảnh.
Thì những người dân từng gắn bó mưu sinh nhiều năm trên đoạn đèo này lại đang lặng lẽ tạo dựng một hoa viên vọng cảnh cho khách tham quan.
Họ làm công việc này một cách say mê.

Họ yêu quý di sản của cha ông để lại và mong muốn Hải Vân Quan đừng bị lãng quên.